Liên quan đến vụ việc một học sinh tử vong và nhiều học sinh khác ngộ độc tại Nha Trang.
Bộ Y tế đã yêu cầu điều tra xử lý nghiêm sự việc.
Theo đó, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế vừa công văn số 711 gạch chéo ATTP gạch ngang NDTT.
Ngày 5 tháng 4 năm 2024 gửi Sở Y tế Khánh Hòa về vụ việc liên quan đến sự việc.
Trường tiểu học Vĩnh Trường và trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo, thành phố Nha Trang.
Công văn nêu, Cục An toàn thực phẩm nhận được thông tin từ Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Khánh Hòa.
Về vụ việc một học sinh tại trường tiểu học Vĩnh Trường, phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang.
Tỉnh Khánh Hòa tử vong chưa rõ nguyên nhân vào sáng ngày 5 tháng 4 năm 2024.
Một học sinh khác của trường tiểu học Vĩnh Trường và trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo.
Thành phố Nha Trang có triệu chứng nghi ngộ độc sau khi ăn sáng tại các hàng quán.
Và người bán hàng rong xung quanh nhà trường.
Đặc biệt, trong thời gian từ đầu năm 2024, trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Cũng đã xảy ra liên tiếp các vụ ngộ độc thực phẩm.
Cục An toàn thực phẩm đề nghị Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa chỉ đạo các cơ sở trên địa bàn.
Tập trung nguồn lực tích cực điều trị bệnh nhân. Trường hợp cần thiết.
Có thể xin hỗ trợ hội trần chuyên môn với bệnh viện tuyến trên.
Đồng thời, phối hợp với cơ quan chức năng có liên quan điều tra xử lý xác định nguyên nhân vụ việc.
Và công khai kịp thời để tránh gây hoang mang trong dư luận xã hội.
Phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về an toàn thực phẩm nếu có.
Bên cạnh đó, phối hợp các cơ quan chính quyền và cơ quan chức năng ngành giáo dục đào tạo.
Tại địa phương tăng cường công tác kiểm tra giám sát, đảm bảo an toàn thực phẩm.
Tại khu vực trường học, bếp ăn của trường học, cơ sở cung cấp dịch vụ ăn uống.
Các đối tượng, cơ sở kinh doanh thực phẩm xung quanh trường học.
Nâng cao trách nhiệm của ban giám hiệu nhà trường, ban phụ huynh học sinh trong công tác thông tin.
Tuyên truyền giáo dục về đảm bảo an toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Tại khu vực trường học.
Tiếp tục triển khai các nội dung công văn số 557 /attp ndt.
Ngày 21 tháng 3 năm 2024 của Cục An toàn thực phẩm về việc bảo đảm an toàn thực phẩm.
Phòng chống ngộ độc thực phẩm năm 2024.
Báo cáo kết quả triển khai về Cục An toàn thực phẩm theo quy định.
Trước đó vào ngày 5 tháng 4, một số học sinh tại hai trường tiểu học Vĩnh Trường.
và trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Ăn sáng nhiều món khác nhau tại các quán ăn khác nhau ở ngoài cổng trường.
Đến 6 giờ 45 phút, nhiều học sinh xuất hiện dấu hiệu chóng mặt, đau đầu, nôn ói.
Nhà trường đã liên hệ với phụ huynh tổ chức đưa các cháu về nhà theo dõi.
Hoặc đến cơ sở y tế kiểm tra.
Đến cuối giờ chiều cùng ngày, các bệnh viện địa phương đã xuất hiện 37 cháu.
Trong đó đã cho về nhà theo dõi ngoại trú 7 cháu, 2 cháu được xuất viện.
Hiện còn 28 cháu đang được điều trị theo dõi tại cơ sở y tế.
Sức khỏe của tất cả các học sinh đều đã ổn định.
Ngay trong buổi sáng xảy ra sự việc, cơ quan chức năng và công an thành phố Nha Trang.
Đã làm việc tại các quán ăn khác nhau trên địa bàn thành phố.
Thu thập thông tin, mẫu thức ăn để phục vụ điều tra nguyên nhân.
Liên quan đến sự việc trên thì đã có một trường hợp học sinh lớp năm.
Tại trường tiểu học Vĩnh Trường tử vong.
Theo báo cáo của các đơn vị, trước khi đến lớp.
Học sinh này cùng nhiều bạn khác đã ăn sushi, uống nước ngọt ngoài cổng trường.
Sau khoảng 30 phút ăn uống xong, cháu có biểu hiện nôn ói, sùi bọt mép.
Và được nhà trường đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Hội đồng y khoa Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa đã hội trần và kết luận.
Cháu ngừng tuần hoàn hô hấp ngoại viện chưa rõ nguyên nhân.
Cũng ngay trong chiều ngày 5 tháng 4, được sự đồng ý của gia đình.
Trung tâm Giám định Pháp y tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành giải phẫu tử thi.
Lấy mẫu kiểm nghiệm nguyên nhân.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa và thành phố Nha Trang đã thống nhất.
Chỉ đạo ngành y tế khẩn trương sớm có kết quả giải phẫu tử thi.
Trên cơ sở đó sẽ xử lý nghiêm các vi phạm, đảm bảo đúng quy định.
Đồng thời đề nghị nhà trường, chính quyền địa phương tiếp tục thực hiện tốt công tác động viên.
Thăm hỏi gia đình học sinh.
Trước đó, sáng ngày 5 tháng 4 đã có 32 học sinh tại trường tiểu học Vĩnh Trường.
và trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo, thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Được sơ cứu tại trường rồi đưa vào các bệnh viện để cấp cứu.
Trong đó có nữ sinh lớp 5 đã tử vong.
Ngoài học sinh lớp 5 tại trường tiểu học Vĩnh Trường đã tử vong.
Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang cũng đã có thông tin với báo chí.
Đối với các học sinh đã nhập viện còn lại đến mười hai giờ trưa ngày năm tháng bốn.
Theo báo cáo của các bệnh viện, tình hình sức khỏe của các em đã ổn định.
Và đang được tiếp tục theo dõi tích cực.
Theo thông cáo của Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang, vào lúc 6 h 55 phút ngày 5 tháng 4.
Tại trường tiểu học Vĩnh Trường, có một em học sinh lớp 5 sau khi ăn sáng.
Vào trường thì mệt và ngất xỉu.
Nhà trường đã nhanh chóng sơ cứu và gọi trung tâm cấp cứu 115.
Khi chuyển đến bệnh viện đa khoa tỉnh cấp cứu thì nữ sinh đã tử vong.
Do ngừng tuần hoàn hô hấp ngoại viện chưa rõ nguyên nhân.
Sau đó trong vòng nửa tiếng đồng hồ, đến 7 giờ 30 phút, nhà trường phát hiện một số học sinh.
Có dấu hiệu đau bụng, nôn ói, đau đầu nên đã nhanh chóng có tổ chức sơ cứu.
Và chuyển 16 em vào bệnh viện đa khoa tỉnh, 3 em vào bệnh viện đa khoa tâm trí Nha Trang.
Như vậy, ngoài em học sinh lớp 5 đã tử vong tại trường tiểu học Vĩnh Trường.
Trong sáng ngày 5 tháng 4, vẫn còn 19 học sinh khác cũng đã đưa vào viện cấp cứu.
Còn tại trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo cũng ở phường Vĩnh Trường.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang, đến khoảng 9 giờ sáng ngày 5 tháng 4.
Nhà trường phát hiện một số học sinh có triệu chứng tương tự, tức đau bụng, nôn ói, đau đầu.
Nên đã nhanh chóng chuyển ba em vào bệnh viện đa khoa tỉnh, năm em vào bệnh viện đa khoa Tâm Trí, một.
Em vào phòng khám đa khoa Phúc Sinh.
Vào đầu giờ chiều ngày 5 tháng 4, hiệu trưởng tại trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo cho biết.
Ở trường có tất cả 38 học sinh có liên quan, tức là ăn sáng tại cùng một quán bán trước cổng trường.
Tuy nhiên, chỉ có 12 em học sinh có biểu hiện đã nêu phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau đó có mấy em bị nhẹ cũng được đưa vào viện để cho về.
Còn về thức ăn, các em học sinh tại trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo đã ăn trước khi vào học rồi nhập viện.
Đa số các em đều khai đều ăn cơm gà, bánh mì xé và bánh mì ốp la.
Trong cùng một quán bán nhiều món ăn trong nhà ở phía trước cổng trường.
Như vậy, theo các nguồn thông tin trên, trong sáng ngày 5 tháng 4.
Đã có tổng cộng hơn 30 học sinh của hai trường tiểu học Vĩnh Trường.
và trung học cơ sở Trần Hưng Đạo nhập viện.
Trong đó có một học sinh lớp 5 đã tử vong.
Cũng theo báo cáo của Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Qua nắm bắt được thông tin ban đầu, các em học sinh đã ăn sáng với nhiều món ăn khác nhau.
Tại hàng quán từ những người bán rong ở bên ngoài cổng trường.
Hiện tại, công an và cơ quan chức năng vẫn đang khẩn trương điều tra xác định nguyên nhân vụ việc.
Cũng ngay sau khi xảy ra sự việc, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã có văn bản.
Do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đinh Văn Thiệu ký, chỉ đạo xử lý thông tin mạng.
về vụ việc một học sinh lớp 5 đã tử vong do ngộ độc thực phẩm.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh đã giao cho Sở Y tế chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Khẩn trương kiểm tra xác định nguyên nhân tử vong của học sinh lớp 5 để giải quyết theo thẩm quyền.
Thông tin công khai rộng rãi đến các tổ chức đơn vị, báo chí có liên quan và báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Theo các em học sinh, món ăn sáng nghi ngộ độc đều có giá từ 20 đồng.
Các em mua trước cổng trường rất thơm ngon, không có mùi vị gì bất thường.
Chiều ngày 5 tháng 4, ND học sinh tại trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo, thành phố Nha Trang.
Đã được các bác sĩ điều trị theo dõi sức khỏe tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa nghi ngộ độc thực phẩm.
Theo lời của nữ sinh này, sáng ngày 5 tháng 4, em được phụ huynh cho 20.000 đồng để ăn sáng và đi học tại trường.
D đã chọn món cơm gà bao gồm cơm, thịt gà, xúc xích, sốt trứng, rau răm và canh.
Món ăn ngon như mọi hôm, không có gì bất thường.
Sau khi ăn khoảng 2 giờ đồng hồ thì em có những biểu hiện như đau bụng, nôn nói nên được người thân đưa đi viện để kiểm tra.
Theo lời của em D, quán ăn cơm gà này được bản thân chọn ăn sáng rất nhiều lần, nhưng đây là lần đầu tiên bị đau bụng và nôn ói.
Sau khi được các bác sĩ cho uống thuốc thì sức khỏe của em đê đã ổn định, không còn đau bụng, nôn nói.
Nữ sinh này đã được các bác sĩ chỉ định tiếp tục nằm viện để theo dõi thêm.
Tương tự với em D, em PT, một học sinh tại trường tiểu học Vĩnh Trường cho biết, sáng ngày 5 tháng 4, em được mẹ cho tiền ăn sáng, ăn hamburger gà.
Món ăn của em ngon như mọi lần, nhưng 2 giờ sau bữa ăn, em cũng cảm thấy buồn nôn nên được nhà trường đưa đến viện để kiểm tra.
Mẹ em T cho biết có rất nhiều phụ huynh sống gần trường tiểu học Vĩnh Trường thường hay đi làm sớm nên hay cho con tiền ăn sáng.
Nếu có thời gian rảnh, phụ huynh sẽ chở các cháu đến cổng trường học để ăn.
Nghe tin con bị ngộ độc thực phẩm, vị phụ huynh này vô cùng lo lắng, bỏ công việc tại nhà trường để đưa Tê đi cấp cứu.
Sau sự việc này, chị chia sẻ rằng từ nay về sau chắc chị phải tự nấu ăn sáng để cho con đi học chứ không dám ăn ở ngoài nữa.
Theo báo cáo từ các bệnh viện trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa, tình hình sức khỏe của em học sinh hiện tại đều đã ổn định và đang được tiếp tục theo.